Thưa quý vị, sáng nay ngày hai tháng 2, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2023.
Phiên họp được tổ chức trực tuyến với các địa phương nhằm đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 1 và nhiệm vụ trọng tâm tháng 2.
Tình hình triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, tình hình phân bổ, giải ngân vốn đầu tư công.
Tình hình triển khai ba chương trình mục tiêu quốc gia, chủ trương xây dựng đề án trung tâm dữ liệu quốc gia.
Đặc biệt triển khai các nhiệm vụ sau Tết theo chỉ thị 03 của Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chỉ rõ tháng 1 năm 2023 có hai kỳ nghỉ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán diễn ra trọn trong tháng.
Nên số ngày làm việc ít hơn, chỉ bằng 2/3 bình thường.
Tình hình thế giới tháng 1 tiếp tục phức tạp, khó lường.
Việc Trung Quốc mở cửa trở lại mang nhiều cơ hội nhưng cũng không ít khó khăn thách thức.
Ở trong nước, tháng vừa qua cũng diễn ra nhiều sự kiện kinh tế chính trị.
Xã hội và đối ngoại quan trọng, trong đó có các kỳ họp bất thường Trung ương Quốc hội.
Ngay từ những ngày đầu tháng đầu năm, Chính phủ tổ chức triển khai kết luận của Trung ương.
Nghị quyết của Quốc hội, chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư và nghị quyết của Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Bên cạnh đó, tổ chức cho nhân dân đón Tết vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Nhiệm vụ của tháng 2 là rất lớn.
Chính phủ, các bộ ngành địa phương phải đẩy mạnh sản xuất kinh doanh.
Tạo công ăn việc làm, hạn chế tối đa tác động tiêu cực từ bên ngoài đối với nền kinh tế.
Phát huy những kết quả đạt được, khắc phục khó khăn nhằm đạt mục tiêu kinh tế xã hội.
Phục hồi nhanh, phát triển bền vững, nhất là tháo gỡ khó khăn vướng mắc mà người dân, doanh nghiệp đang gặp.
Đặt nền tảng cho phát triển kinh tế xã hội năm 2023 và những năm tiếp theo.
Trong tháng 1, các bộ ngành quyết liệt tập trung triển khai các nhiệm vụ năm 2023 ngay từ những ngày đầu năm.
Nhờ đó, kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định, chỉ số giá tiêu dùng CPI tăng 0,52% so với tháng trước đó.
Và tăng 4,89% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Thị trường tiền tệ bước đầu có mức tăng trưởng tích cực, bảo đảm thanh khoản của hệ thống ngân hàng.
Đáp ứng nhu cầu thanh toán rút tiền mặt của người dân, doanh nghiệp trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Thu ngân sách tháng 1 đạt 11,3% dự toán.
Vốn FDI đăng ký mới đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ, cao gấp 3 lần cùng kỳ năm trước.
Cán cân thương mại tháng 1 xuất siêu ước đạt 3,6 tỷ đô la Mỹ.
Quốc phòng an ninh được đảm bảo, hoạt động đối ngoại được đẩy mạnh.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh tiếp tục đà phục hồi và tăng trưởng nhờ sức cầu tiêu dùng lớn trong dịp Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên, khó khăn thách thức đang ngày càng gia tăng cả từ bên ngoài và từ bên trong nền kinh tế.
Sức ép điều hành tăng trưởng kinh tế, kiểm soát lạm phát và bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô tăng cao.
Về chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Sau một năm thực hiện nghị quyết số 11 đã giải ngân các chính sách hỗ trợ ước đạt 80,8 nghìn tỷ đồng.
Song việc triển khai hỗ trợ 2% lãi suất rất chậm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa ban hành thông tư 01/2023 quy định về mức điều chỉnh tiền lương và thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội.
Còn gọi là hệ số trượt giá bảo hiểm xã hội.
Hệ số này đã được điều chỉnh tăng so với năm 2022, nhờ đó mà người lao động sẽ được nhận thêm quyền lợi.
Thông tư này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 20 tháng.
Tuy nhiên thì các hệ số trượt giá quy định tại thông tư này được áp dụng kể từ ngày 1 tháng.
Quy định này áp dụng đối với người lao động thuộc đối tượng thực hiện chế độ tiền lương do nhà nước quy định.
Bắt đầu tham gia bảo hiểm xã hội từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 trở đi, hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Hoặc bị chết mà thân nhân được hưởng trợ cấp tuất một lần.
Ngoài ra thì người lao động đóng bảo hiểm xã hội theo chế độ tiền lương do người sử dụng lao động quyết định.
Hưởng lương hưu, trợ cấp một lần khi nghỉ hưu.
Bảo hiểm xã hội một lần hoặc bị chết mà thân nhân được hưởng trợ cấp tốt một lần cũng áp dụng quy định này.
Bên cạnh đó thì thông tư cũng quy định việc điều chỉnh thu nhập tháng đã đóng bảo hiểm xã hội.
Đối với người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện hưởng lương hưu, trợ cấp một lần khi nghỉ hưu.
Bảo hiểm xã hội một lần hoặc bị chết mà thân nhân được hưởng trợ cấp tốt một lần.
Như vậy, hệ số trượt giá năm 2023 đã được điều chỉnh tăng đáng kể so với năm 2022.
Trong đó thì tăng mạnh nhất là hệ số trượt giá tính cho giai đoạn đóng bảo hiểm xã hội trước năm 1995 tăng 0,16.
Các giai đoạn khác được điều chỉnh tăng hệ số trượt giá từ 0,03 đến 0,13, trừ năm 2021 và 2022 do không tăng. Ban chỉ đạo cải tạo xây dựng lại nhà chung cư cũ trên địa bàn thành phố Hà Nội cho biết, đối với 10 khu chung cư cũ ưu tiên triển khai đợt 1, Ủy ban nhân dân.
Tết, ngư dân đảo Lý Sơn, quê hương hùng binh Hoàng Sa đã vào mùa biển mới với ước vọng mùa biển mới, bình an, bội thu tôm cá. Trước khi xuất hành vươn khơi bám biển, các vạn chài trên đảo Lý Sơn tổ chức cầu ngư mở biển.
Lễ cầu ngư mang đậm bản sắc văn hóa của cư dân miền biển Lý Sơn, trở thành phong tục của người dân từ bao đời nay.
Và không thể thiếu đối với ngư dân trên đảo mỗi dịp mở mùa biển mới.
Lễ cầu ngư tưởng nhớ ơn đức thần Nam Hải đã che chở cho ngư dân nơi biển khơi và cầu mong mùa biển mới thắng lợi để người dân ấm no.
Đúng ngày mùng 9 tháng Giêng hàng năm chiếu lệ đó, phải tổ chức để cầu ơn trên, để cho mưa thuận gió hòa, biển êm tốt đẹp và để ngư dân được ra khơi đánh bắt được kết quả tốt đẹp hơn hơn mấy năm. Lễ cầu ngư được tổ chức kết hợp với lễ ra quân vươn khơi đánh bắt hải sản của nghiệp đoàn nghề cá An Vĩnh, nghiệp đoàn nghề cá An Hải.
Lễ cầu ngư và ra quân vươn khơi đánh bắt hải sản đầu năm là.
Để ngư dân quê hương vùng binh Hoàng Sa khẳng định niềm tin, ý chí vượt qua mọi khó khăn, thử thách để làm chủ vùng biển quê hương, Tổ quốc và vươn lên làm giàu từ biển.
Lễ cầu ngư, ra quân đánh bắt hải sản mùa biển mới diễn ra tại đền thờ thần Nam Hải với niềm tin và sự kỳ vọng vào một mùa biển trời yên biển lặng, lưới nặng đầy cá, ngư dân có cuộc sống ấm no.
Xuân Quý Mão đây thì đầu năm thì cũng làm cái lễ ra quân thì cũng cầu mong cho mưa thuận gió hòa.
Mùa màng nói chung là từ khơi tới lộng là từ là nói chung là nghề nghề nghề xa đánh bắt xa bờ hay là lộng bờ rồi mình cũng mong cho bà con trên đất đảo Lý Sơn này là một năm rồi là được mùa.
Lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm để tạo niềm tin cho ngư dân chúng tôi vươn khơi bám biển ở Trường Sa và Hoàng Sa để làm kinh tế mà ông cha ta đã xác lập và giữ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Kinh tế biển được xác định là ngành kinh tế mũi nhọn của đảo Lý Sơn. Toàn huyện có trên 540 tàu cá với trên 3.000 ngư dân đánh bắt xa bờ.
Năm 2022, ngư dân huyện đảo đã bám biển, khai thác đạt trên 28.000 tấn hải sản, trị giá đạt trên 780 tỷ đồng. Mùa biển mới, ngư dân phấn đấu khai thác đạt gần 30.000 tấn hải sản, trị giá đạt 805 tỷ đồng. Mùa biển mới bắt đầu, ngư dân quê hương vùng biên Hoàng Sa tràn đầy.

2 tháng 2 thì cơ quan cảnh sát điều tra công.
An thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa tống đạt quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Thị Thùy Hương.
Giám đốc doanh nghiệp tư nhân Dệt Đa Phước về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và ông Lê Thanh Châu về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra năm 2001, doanh nghiệp tư nhân Dệt Đa Phước thành lập do bà Nguyễn Thị Thùy Hương làm giám đốc và mọi hoạt động do ông Nguyễn Hữu Vinh điều hành.
Năm 2002, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng ban hành quyết định cho doanh nghiệp này thuê hơn 2.000 m2 đất tại khối Đa Phước.
Phường Hòa Khánh cũ, nay là phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, trong thời hạn 20 năm.
Sau đó thì ông Vinh và bà Hương tự chia lô đất này thành 14 lô đất nhỏ và sử dụng.
Chuyển nhượng cho 12 hộ dân.
Thu lợi tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Ông Lê Thanh Châu, nguyên là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hòa Khánh Bắc.
Đã lợi dụng sự thiếu khoa học trong việc quản lý hồ sơ, thủ tục hành chính về đất đai để hợp thức hóa nguồn gốc sử dụng đất.
Trong hai năm 2011 và 2012, ông Châu đã ký xác nhận vào đơn xin giao đất để sử dụng nhà ở.
Và sơ đổ vị trí khu đất xin giao để xây dựng nhà ở cho nhiều người.
Từ đó thì có căn cứ đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, tiếp tay cho những hành vi vi phạm liên quan đến khu đất nói trên.
Công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên vừa phát hiện Bùi Thị Hôm, người địa phương.
Đang bán hai gói mì chính loại 1 kg, bên ngoài ghi chữ Ajinomoto, nghi là mì chính giả cho khách hàng.
Qua đấu tranh, Bùi Thị Hôm khai nhận hai gói mì chính trên mua của Phạm Thị Huế.
Cũng trú tại địa phương tự đóng gói, sau đó bán cho bà Hôm để bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Huế, lực lượng công an thu giữ nhiều gói mì chính loại 1 kg và loại 454 g.
Bên ngoài đều ghi chữ Ajinomoto cùng với nhiều dụng cụ, phụ gia có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Huế khai nhận đã mua mì chính không rõ nguồn gốc xuất xứ về đóng gói vào các túi ni lông.
Có ghi chữ Ajinomoto để bán kiếm lời.
Qua trưng cầu giám định Viện Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an, số mì chính thu giữ của hai đối tượng trên.
Đều là mì chính giả nhãn hiệu Ajinomoto.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phạm Thị Huế.
Về tội sản xuất hàng giả và Bùi Thị Hôm về tội buôn bán hàng giả.
Ngày 2 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 5 trường hợp về hành vi.
Dụng pháo và thuốc pháo trái phép với tổng số tiền hơn 37 triệu đồng.
Trước đó vào dạng sáng ngày 22 tháng 1, tức là vào đêm giao thừa Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Hai mươi ba, cả năm trường hợp nói trên đang thực hiện hành vi đốt pháo nổ trái phép.
Thì bị lực lượng công an phường Phước Tân và công an phường An Hòa, thành phố Biên Hòa bắt quả tang.
Ngay sau đó, các trường hợp này bị lực lượng công an lập biên bản vi phạm hành chính.
Thời gian qua thì công an các đơn vị địa phương trên cả nước vẫn liên tiếp tiếp nhận nhiều đơn thư tố cáo.
Các đối tượng dùng thủ đoạn hoạt động cho vay tiền qua app để lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Vì vậy mà trước khi quyết định vay tiền qua app thì lực lượng chức năng khuyến cáo người dân.
Hãy cảnh giác, tìm hiểu kỹ, xác thực tính đúng đắn của công ty tài chính.
Tư vấn viên trước khi mà tiến hành các thủ tục tài chính cho vay mượn tiền.
Thủ đoạn tinh vi.
Thông qua các hình thức gọi điện, nhắn tin đến số điện thoại hoặc đăng tải các bài viết.
Trên các trang mạng xã hội Facebook, Zalo để quảng cáo cung cấp các khoản vay lãi suất thấp, thủ tục online.
Sau khi đã tiếp cận được người cần vay tiền trong quá trình giao dịch.
Những đối tượng trong vai hướng dẫn hoặc thẩm định cho vay đã đưa ra rất nhiều lý do.
Như sai tên người hưởng thụ, đổi cách viết tên người hưởng thụ từ chữ in thường sang chữ in hoa.
Thiếu số điện thoại người tham chiếu.
Với rất nhiều lý do lỗi sai như vậy thì mỗi lần sai.
Người vay tiền lại phải nộp tiền vào một tài khoản mà các đối tượng chỉ định.
Số tiền nộp cứ tăng dần theo mỗi lần nộp vào.
Với chiêu lừa đảo này, các đối tượng đã yêu cầu nạn nhân nhiều lần chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Do các đối tượng chỉ định.
Chỉ đến khi trên app vay tiền báo đang treo thì nhiều nạn nhân mới biết mình đã bị lừa.
Cảnh báo của cơ quan công an.
Trước khi quyết định vay tiền qua app, người dân hãy cảnh giác tìm hiểu kỹ.
Xác thực tính đúng đắn của công ty tài chính, tư vấn viên trước khi tiến hành các thủ tục tài chính.
Vay mượn tiền bằng cách gọi điện thoại đến các số hotline của các công ty.
Kiểm tra xem xét kỹ các đường link trang web trước khi truy cập.
Không cung cấp bất kỳ thông tin cá nhân như chứng minh nhân dân, căn cước công dân, địa chỉ.
Khi chưa xác định chính xác app trang web và danh tính tư vấn viên.
Không chuyển tiền để đóng phí giải ngân khoản vay qua tài khoản.
Cá nhân, không cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng hay mã OTP.
Do ngân hàng cung cấp cho bất kỳ ai.
Tiếp theo chương trình là các thông tin kinh tế đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa có đề nghị về việc nghiên cứu.
Xây dựng luật thuế bất động sản chung thay thế cho luật thuế sử dụng đất phi nông nghiệp.
Và luật thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Trong đó thì Bộ Tài chính đề nghị đánh thuế cao đối với căn hộ có mức giá.
Trên 50 triệu đồng mỗi mét vuông và nâng mức thuế suất đối với đất ở so với hiện nay.
Bộ Tài chính đề nghị tách riêng đất ở, nhà ở để đánh thuế bất động sản đảm bảo đơn giản.
dễ tính toán dễ thực hiện thuận lợi

Và phù hợp với thông lệ quốc tế, đồng thời đánh thuế theo biểu thuế suất lũy tiến từng phần.
Để đảm bảo mục tiêu điều tiết cao đối với trường hợp nhà đất có giá trị lớn.
Điều tiết thấp đối với nhà đất có giá trị không lớn, đảm bảo công bằng trong điều tiết thu nhập.
Của tầng lớp dân cư.
Bộ đề nghị mân nước thuế suất đối với đất ở, đánh thuế trên toàn bộ diện tích đất ở.
So với hiện nay là.
Bởi theo cơ quan này, hiện nay theo kinh nghiệm ở các quốc gia thì mức thuế suất thuế.
Bất động sản thấp nhất là 0,1%, trong khi Việt Nam mới ở mức từ
Còn đối với nhà chung cư, bao gồm đất xây dựng chung cư, Bộ Tài chính đề nghị quy định.
Ngưỡng chịu thuế đối với nhà chung cư.
Cụ thể, đánh thuế thấp đối với những người sử dụng nhà có giá trị không lớn.
Nhà chung cư bình dân, đánh thuế cao đối với căn hộ cao cấp, mức giá trên 50 triệu đồng.
Mỗi mét vuông và miễn thuế với nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Sau đợt điều chỉnh tăng ngay trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Giá thép trong nước lại tiếp tục có sự điều chỉnh tăng lần thứ hai liên tiếp trong năm 2022.
Cụ thể, thép Việt Nhật có mức tăng mạnh nhất với mức tăng 710.000 đồng một tấn.
Đối với thép cuộn CB 240 và thép thanh vằn D10 CB 300.
Hiện hai sản phẩm này của thép Việt Nhật đều có giá 15,58 triệu đồng một tấn.
Tương tự, Hòa Phát cũng vừa điều chỉnh.
Tăng giá đối với thép cuộn CB 240 và thép thanh vàng D10 CB 300.
Tại khu vực miền Trung và miền Nam lần lượt 560.000 đồng một tấn và 460.000 đồng một tấn.
Giá bán lên mức 15,42 triệu đồng một tấn và 15,37 triệu đồng một tấn.
Tổng công ty gang thép Thái Nguyên Tisco cũng mới có thông báo việc tăng giá thêm 300.000 đồng một tấn.
Qua đó nâng giá mỗi tấn thép trơn CB 240 đường kính 6 hoặc 8 mm có giá bán mới là 15,9 triệu đồng.
Thép vàng cuộn CB 300 đường kính 10 mm là 15,95 triệu đồng một tấn.
Còn thép vàng CB 400 giao động 16 đến 16,15 triệu đồng, tùy đường kính 10 hoặc 14 mm.
Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh vừa có công văn lưu ý công ty cổ phần du lịch dịch vụ Hội An.
Về khả năng hủy niêm yết do thua lỗ 3 năm liên tiếp.
Trong đó, năm 2022, Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm đã ban hành quyết định về việc.
Giữ nguyên diện kiểm soát đối với cổ phiếu HOT.
Công ty cổ phần du lịch dịch vụ Hội An do lợi nhuận sau thuế của cổ đông công ty mẹ.
Năm 2021 là âm 21.098 tỷ đồng.
Căn cứ báo cáo tài chính hợp nhất kiểm toán năm 2020 và 2021.
Thuộc trường hợp chứng khoán bị kiểm soát theo quy định.
Hết năm 2022, lợi nhuận sau thuế thu nhập doanh nghiệp tiếp tục âm 19.021 tỷ đồng.
Lợi nhuận sau thuế chưa phân phối, lỗ lũy kế đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Là âm 64.448 tỷ đồng.
Do đó, căn cứ quy định của luật chứng khoán, HOSE lưu ý về việc.
Cổ phiếu HOT của công ty có khả năng bị hủy niêm yết nếu báo cáo tài chính kiểm toán.
Năm 2022 tiếp tục có lợi nhuận sau thuế của cổ đông công ty mẹ là số âm.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP.
Trong tháng 1 2023 thì xuất khẩu thủy sản tiếp tục lao dốc khi giảm 31.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Trong tháng 1 năm 2023, xuất khẩu thủy sản giảm 31.
Đạt khoảng 600 triệu usd so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó xuất khẩu cá tra giảm 50%, xuất khẩu tôm giảm 46%, xuất khẩu cá ngừ giảm 32%.
Riêng mực bạch tuộc vẫn giữ được tăng trưởng dương là 4% và các loài cá biển khác tăng 6%.
Hiện xuất khẩu thủy sản sang các thị trường chính trong tháng 1 năm 2023 đều giảm mạnh.
Trong đó Hoa Kỳ giảm 56%, Trung Quốc Hồng Kông giảm 55%, EU giảm 35%.
Vasep dự báo xuất khẩu thủy sản năm 2023 sẽ gặp nhiều khó khăn.
Trong những tháng đầu năm, khi mà nền kinh tế thế giới được dự báo.
Có thể sẽ rơi vào suy thoái trong năm nay.
Tuy nhiên, đối với các thị trường tiêu thụ, thủy sản vẫn là mặt hàng thực phẩm thiết yếu.
Và nhu cầu sẽ không thể sụt giảm quá mạnh.
Nhiệm vụ của lực lượng quản lý thị trường không chỉ là bắt hàng giả, hàng cấm, hàng lậu.
Hành vi vi phạm quyền sở hữu trí tuệ mà lực lượng quản lý thị trường.
Còn có chức năng là xử lý răn đe những đối tượng kinh doanh.
Bất chính là điểm tựa, chỗ dựa để bảo vệ quyền của người tiêu dùng, của doanh nghiệp.
Góp phần ổn định thị trường và phát triển kinh tế.
Đây là doanh nghiệp kinh doanh hàng hóa có xuất xứ Hàn Quốc.
Các mặt hàng bao gồm sâm trà, bánh kẹo và nhiều mặt hàng thực phẩm.
Tất cả đều là hàng nhập khẩu, cần đáp ứng nhiều thủ tục pháp lý.
Tem nhãn hóa đơn trước khi hàng được đưa lên kệ.
Với một doanh nghiệp trẻ, khối lượng thủ tục này có thể gọi là khó khăn.
Nhưng lực lượng quản lý thị trường số 3 huyện Trảng Bom.
Luôn đồng hành hướng dẫn giúp doanh nghiệp hoạt động trong khuôn khổ pháp luật.
năm vừa qua thì cũng có các anh về quản lý thị trường

Sách có đủ tiêu chuẩn về hàng hóa, chất lượng không? Khi có vướng mắc thì các anh cũng nhiệt tình.
Vấn rồi giải thích cái này cần làm gì, rồi chiếu cái gì thì bác.
Đại diện hệ thống siêu thị Winmart Cộng ở huyện Trảng Bom cho biết.
Năm 2023 dù đã có nhiều thăng trầm.
Nhưng cửa hàng luôn chuẩn bị nguồn hàng phong phú, giá cả ổn định.
Đặc biệt là chất lượng hàng hóa luôn đảm bảo.
Nguồn gốc xuất xứ, tem nhãn, hóa đơn tuân thủ mọi quy định của pháp luật.
Có được điều đó, thời gian qua cửa hàng đã có sự đồng hành của lực lượng quản lý thị trường. Cơ sở kinh doanh của tụi em hiện tại đang kinh doanh ở huyện Trảng Bom.
Này thì nguồn hàng Tết của tụi em rất là dồi dào, tại vì luôn muốn cung cấp cho người dân một cái gì đó, một cái Tết thật là ấm no.
Và trong thời gian vừa qua thì lực lượng bên quản lý thị trường.
Cũng đã xuống rất nhiều lần để hỗ trợ cho tụi em về các mặt pháp lý.
Cũng như là về mặt chất lượng sản phẩm và về nhiều mặt khác.
Để mà cùng điều hành cũng như là hướng dẫn cho tụi em.
Để cung cấp đến cho người dân một cái chất lượng sản phẩm cũng như là một giá cả hợp lý. Năm 2022.
Qua kiểm tra.
hai trăm mười bốn vụ ở huyện thống nhất và huyện trảng bom
Lực lượng quản lý thị trường số 3 đã phát hiện và xử lý 171 vụ vi phạm.
Xử phạt thu nộp ngân sách hơn 410 triệu đồng.
Các lỗi vi phạm gồm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Giết mổ lậu xăng dầu, vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
So với cùng kỳ năm 2021, các vụ vi phạm đã giảm hơn.
Thị trường số 3 cũng đồng hành với các cái tổ chức và cá nhân.
Hoạt động thương mại dịch vụ trên địa bàn.
Tuyên truyền các cái chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Trong cái kinh doanh thương mại và dịch vụ trên địa bàn.
Và cùng với các doanh nghiệp hỗ trợ về các cái hàng hóa nguồn gốc.
Khi mà kiểm tra để hướng dẫn các doanh nghiệp làm sao cho đưa các cái hàng.
Đảm bảo chất lượng và cái thời hạn sử dụng về để cung cấp cho người dân trong cái dịp Tết. Thì qua đó thì cũng đã thấy được là.
Chức và cá nhân cũng đã chấp hành tốt các cái chủ trương của nhà nước trong vấn đề kinh doanh thương mại dịch vụ trên địa bàn.
Trong những ngày đầu năm mới, đội quản lý thị trường số 3 tăng cường kiểm tra.
Không để hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đến tay người tiêu dùng.
Đội cũng phối hợp với các cơ quan ban ngành hai huyện.
Đưa các điểm bán hàng bình ổn giá hàng Việt về nông thôn.
Là lực lượng gác cửa.
Trong lĩnh vực thị trường hàng hóa.
Thì việc đồng hành cùng doanh nghiệp, cơ sở làm ăn chân chính.
Là góp phần vào sự phát triển kinh tế của xã hội.
Đặc biệt là góp phần đẩy lùi tệ nạn làm hàng giả, hàng nhái, hàng lậu.
Và hàng kém chất lượng, từ đó bảo vệ doanh nghiệp chân chính.
Và bảo vệ quyền lợi hợp pháp của người tiêu dùng.
Thưa quý vị, xu hướng chuyển dịch sang các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Đang trở thành một tiêu chí thiết yếu trong xu hướng tiêu dùng.
Của các thị trường phát triển.
Vì thế, xanh hóa hoạt động sản xuất là điều gần như bắt buộc.
Đối với các ngành nghề nói chung, trong đó có ngành nhựa.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Sống xanh, tiêu dùng xanh đang trở thành xu hướng ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Do đó, để thuận lợi bước chân vào các thị trường khó tính như Mỹ, châu Âu, Nhật Bản.
Ngoài việc đảm bảo yếu tố chất lượng sản phẩm.
Doanh nghiệp phải vượt qua bài toán xanh trong hoạt động sản xuất.
Với nhiều tiêu chí như xử lý đạt tiêu chuẩn chất thải phát sinh.
Sản xuất tiết kiệm năng lượng, giải pháp tái chế chất thải.
Cũng như các ngành nghề khác, ngành nhựa Việt Nam đang từng bước xanh hóa hoạt động sản xuất. Nhà máy tái chế thì hiện nay là được xây tại Long An với diện tích là 65.000 m2 với công nghệ từ châu Âu, công nghệ bottle to bottle là mình thu gom một cái chai và sau đó thì mình sẽ tái chế ra một.
các ngành nghề khác ngành nhựa việt nam đang từng bước xanh hóa hoạt động sản xuất
Nó có một cái chất lượng ổn định được.
Vậy thì bây giờ mình phải xử lý vấn đề đó như thế nào?
Thì mình phải có những cái công nghệ để mình có thể sử dụng được cái hàm lượng tái sinh cao.
Tôi nói thí dụ như là mình sử dụng như là bao bì nhiều lớp chẳng hạn như thế.
Khi bao bì nhiều lớp thì chúng ta có cái lớp nguyên sinh, chúng ta có lớp tái sinh.
Các chuyên gia môi trường cho.
Rằng phát triển xanh bền vững không chỉ giúp doanh nghiệp tiết kiệm chi phí đầu vào, giảm phát thải đầu ra.
Góp phần chung tay cùng chính phủ thực hiện hóa mục tiêu đưa phát thải về không.
Mà doanh nghiệp còn có cơ hội tiếp cận các nguồn tài chính xanh từ các tổ chức trong nước cũng như quốc tế.
Thì hiện nay cũng là một tín hiệu rất là đáng mừng là các cái giải pháp đã chín muồi.
Hiệp hội Nhựa Việt Nam cùng với Chi hội Tái sinh Việt Nam cũng như là các cái sở ban ngành ở thành phố.
Đối với các cái bộ.
Liên quan của chính phủ, đặc biệt đối với Bộ Tài nguyên Môi trường thì đã xây dựng một cái bộ nguyên tắc.
Và cũng đã rất nhiều chuyên gia và các cái trung tâm của các cái quốc gia ở nước ngoài.
Cũng đã đến cùng với Việt Nam để xây dựng. Mình sẽ thành lập và xây dựng các cái trung tâm tái chế nhựa.
Và một cái quan trọng nữa là chúng ta cũng biết là phần lớn các cái công ty mà sản xuất tái chế nhựa trước đây.
Thì thường là nhỏ và vốn nhỏ.
Thì hiện nay đối với cái chương trình này thì sẽ hỗ trợ cho các doanh nghiệp về vốn.
Và quy mô, như tôi nói ban đầu, tức là làm sao để có thể có một cái quy trình chuẩn.
Từ cái thu gom cho đến là sản xuất ra.
Thời gian gần đây, ngành nhựa tại thị trường Mỹ, EU, Nhật Bản tăng đơn hàng nhập khẩu từ các nhà cung ứng Việt Nam.
Do các thị trường này đang khó khăn trong sản xuất ngành nhựa và giá tăng.
Dự kiến đến năm 2035, tỷ lệ nhựa trong máy móc như ô tô, xe máy nâng lên 35.
Tới đây, Hoa Kỳ sẽ mở nhà máy lắp ráp máy bay tại Việt Nam là cơ hội tốt cho các nhà sản xuất.
và các nhà cung ứng
Tới. Tuy nhiên, để có thể nắm được cơ hội này, các doanh nghiệp ngành cần đổi mới mạnh mẽ.
Trong đó yêu cầu trước tiên là công nghệ, đáp ứng tiêu chuẩn và xu hướng phát triển kinh tế tuần hoàn.